Thoại ở khu vực công trình đang xây dựng thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, hai đối tượng đến trước dãy nhà liền kề đang xây dựng, trộm thêm một điện thoại và xe máy của vợ chồng anh Thái Văn Của.
Bị anh Của phát hiện chi hô, Hải lao thẳng xe máy vào vợ chồng anh, khiến chị Nguyễn Thị Yến, vợ của anh Của, tử vong.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2021, Hải và Sơn bị công an tỉnh Bình Phước phát hiện bắt giữ tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Trương Minh Hòa.
Trú tại xã Vĩnh Khánh, huyện Thoại Sơn về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 10 tháng 11 năm 2021, trong quá trình làm thủ tục công chứng hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất giữa Hòa.
Với bà Đào Thị Cà Nhí và Lương Huỳnh Bích Hà tại văn phòng công chứng Hoàng gia, công chứng viên phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giả.
Nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tố giác.
Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận vào khoảng tháng 5 năm 2021, do cần tiền tiêu xài.
Nên Hòa đã lên mạng tìm kiếm và đặt mua giấy tờ đất trên với giá 10 triệu đồng nhằm mục đích mang đi cầm cố ở các ngân hàng.
Mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, ba đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Trần Trung Tín và Trần Thị Ngọc Xuân, tên thường gọi là bà Năm, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 22 tháng 9 tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Tín đang tàng trữ 100 g ma túy đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Trọng Nghĩa và Trần Thị Ngọc Xuân.
Khi đối tượng đang trên đường đi giao ma túy.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hơn 100 g ma túy đá, 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum cũng vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với đối tượng A Du về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Atret về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh kiểm tra nhà nghỉ Vendo.
Thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ hai bánh heroin.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Azu, Atret và Thao Hưng sinh năm 2000.
Cả ba đối tượng đều trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.